Sáng nay ngày 9 tháng 10, phiên tòa xét xử bị cáo Châu Thị Thu Nga và các đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản được tiếp tục với phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội giữ quyền công tố tại phiên tòa đã đọc bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Trong đó, bị cáo Châu Thị Thu Nga đã bị đề nghị mức án tù chung thân.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, trong vụ án này, bị cáo Châu Thị Thu Nga là người chủ mưu, chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện tội phạm và là người sử dụng hưởng lợi toàn bộ số tiền chiếm đoạt được.
Vì vậy, cần áp dụng hình phạt thật nghiêm khắc đối với bị cáo mới có tác dụng răn đe, giáo dục bị cáo và phòng ngừa chung.
Cụ thể, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Châu Thị Thu Nga mức án tù chung thân.
Ngoài án phạt tù, Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc bị cáo Châu Thị Thu Nga phải bồi thường cho các bị hại số tiền đã chiếm đoạt trên 348 tỷ đồng.
Đồng thời đề nghị tiếp tục kê biên số tài sản của công ty Housing Group và của vợ chồng Châu Thị Thu Nga mà cơ quan cảnh sát điều tra đã kê biên để đảm bảo thi hành án.
Ngoài bị cáo Nga, các bị cáo trong vụ án đều là người làm công ăn lương, không được hưởng lợi từ số tiền chiếm đoạt, trừ bị cáo Tình.
Các bị cáo này đều phạm tội lần đầu, có thái độ khai báo thành khẩn nên Viện Kiểm sát coi đây là tình tiết để đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo khi lượng hình.
Viện kiểm sát cũng đề nghị tòa không áp dụng hình phạt bổ sung đối với các bị cáo.